Tại Quảng Ngãi, mặc dù đã có nhiều trường hợp tử vong do ăn thịt cá nóc, các ban ngành chức năng tỉnh đã nhiều lần bắt giữ, tiêu hủy hàng chục tấn cá nóc.
Tuy nhiên, việc đánh bắt mua bán cá nóc vẫn hoạt động rầm rộ, công khai tại các cảng cá ở Quảng Ngãi.
Cá nóc được thu mua, đưa vào các cơ sở chế biến hải sản hoặc người dân mua về ăn bất chấp nguy hiểm tính mạng rình rập.
Tại cảng neo đậu tàu thuyền Phổ Thạch, cảng cá Bình Châu, Bình Hải, tình trạng mua bán tiêu thụ cá nóc diễn ra tràn lan công khai.
Trong cá nóc có hàm lượng độc tố cao, gây tê liệt thần kinh dẫn đến tử vong.
Đầu tháng 8 năm 2016, tại huyện đảo Lý Sơn, 5 người ăn cá nóc bị ngộ độc nặng cấp cứu.